Ngày hôm nay ngày 19 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu đợt tiêm chủng vaccine COVID-19 lớn nhất từ trước đến nay.
Dự kiến hơn 800.000 liều vaccine sẽ được tiêm trong đợt này.
Trong ngày 18 tháng 6, Sở Y tế tp hcm đã có công văn khẩn gửi các cơ sở tiêm chủng.
Để cử cán bộ tham gia tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Theo đó, hơn 5 nhân viên y tế thuộc 1.032 đội tiêm từ 547 đơn vị.
Gồm bệnh viện, trung tâm y tế, phòng khám tư nhân.
Sẽ tham gia tập huấn chuẩn bị cho chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh việc yêu cầu người dân tuân thủ các quy định về phòng dịch, hạn chế tiếp xúc khi không cần thiết.
Ngành y tế tp hcm cũng đang huy động mọi lực lượng trên địa bàn thành phố.
Một số bệnh viện quân đội, bệnh viện lực lượng công an và Viện Y học Dự phòng quân đội.
Tham gia vào chiến dịch tiêm chủng với nguyên tắc và tinh thần tiêm chủng nhanh trong chiến dịch.
Nhưng vẫn phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho những người tham gia tiêm chủng.